Thưa quý vị, ngày thứ ba diễn ra phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Phát.
Hàng trăm cảnh sát cùng với lực lượng chức năng được huy động bảo vệ phiên tòa.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho phiên tòa xét xử.
Xung quanh tòa, các chốt kiểm soát cũng được dựng lên với lực lượng công an phường.
Bảo vệ dân phố cùng các đơn vị chức năng.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Với gần 3.000 người tham dự phiên tòa Vạn Thịnh Phát trong thời gian 2 tháng.
Đây là một trong những vụ án có lượng người tham gia lớn nhất từ trước đến nay.
Đồng thời thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho phiên tòa đòi hỏi.
Cán bộ chiến sĩ, lực lượng tham gia bảo vệ phiên tòa phải có chuyên môn nghiệp vụ.
Ý thức kỷ luật tốt, đồng thời những người tham gia phiên tòa phải có sự hợp tác.
Để phiên tòa diễn ra thuận lợi.
Ngay từ sáng sớm.
Lực lượng bảo vệ an ninh cho phiên tòa được bố trí nhiều vòng từ rất xa.
Những người được triệu tập xếp thành hàng dài từ ngoài cổng.
Và phải trải qua các vòng kiểm soát an ninh nghiêm ngặt.
Trong những ngày xét xử, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, an ninh, cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố.
Cùng lực lượng quân đội, y tế, cán bộ tòa án đã có mặt từ sáng sớm.
Tại các khu vực làm nhiệm vụ và đứng gác sẵn ở các tuyến đường.
Gần Tòa án Nhân dân tp Hcm như ngã tư Lý Tự Trọng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Ngã tư Nguyễn Du, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1.
Tất cả đều thể hiện tinh thần trách nhiệm làm việc cao nhất để đảm bảo an ninh.
Cho phiên tòa diễn ra theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, theo quan sát của chúng tôi, tình hình lưu thông quanh khu vực.
Tòa án Nhân dân thành phố vẫn diễn ra bình thường, không có hiện tượng ùn ứ kẹt xe.
Cả đoàn xe chở bị cáo, lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp rẽ vào khuôn viên tòa án.
Không tiếng còi hụ, người dân vẫn lưu thông bình thường ngay trước cổng tòa án.
Là điểm nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các cơ quan báo chí được phân bố phòng tác nghiệp riêng và chỉ một số cơ quan báo chí.
Được phép tác nghiệp tại phần thủ tục khai mạc phiên tòa.
Các luật sư tham gia phiên tòa, nhà báo tác nghiệp tại phiên tòa.
Được tòa án bố trí máy tính để sử dụng.
Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm vì tính chất, mức độ.
Cũng như số người được triệu tập.
Theo đó, hội đồng xét xử triệu tập hơn 2.400 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Được chia thành 5 nhóm, gồm nhóm cá nhân thuộc cán bộ ngân hàng SCB 316 người.
Các cá nhân đứng tên công ty, tên vay, đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB.
Thực hiện việc nộp rút tiền 1.153 người.
Các pháp nhân thuộc nhóm đứng tên vay tiền, nhận tiền.
Tại SCB 692 người.
Các cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước 42 người.
Và nhóm người liên quan khác 201 người.
Gần 200 luật sư tham gia bào chữa cho bị cáo và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp.
Các bên liên quan.
Trong đó, riêng bị cáo Trương Mỹ Lan có 5 luật sư, bị cáo Nguyễn Cao Trí có 7 luật sư bào chữa.
Năm bị cáo đang bỏ trốn đều có luật sư bào chữa.
Do số lượng người tham dự quá đông nên Tòa án Nhân dân tp Hcm đã lắp đặt.
Màn hình theo dõi vụ án ở các phòng.
Trong đó, có riêng một phòng với hệ thống camera giám sát, hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Để chứa 104 thùng hồ sơ nặng khoảng 6 tấn với hơn 1 triệu bút lục để phục vụ.
Cho việc lưu trữ, nghiên cứu hồ sơ.
Với gần 3.000 người tham dự phiên tòa Vạn Thịnh Phát trong thời gian 2 tháng.
Đây là một trong những vụ án có lượng người tham gia đông nhất từ trước đến nay.
Đồng thời thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho phiên tòa không chỉ đòi hỏi cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp phải có nghiệp vụ chuyên môn.
Ý thức trách nhiệm cao mà cần sự hợp tác của những người đến tham dự phiên tòa.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Cảnh.
Sinh năm 1987, quê tại Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 3, nạn nhân ngụ quận Bình Tân có đến một tiệm vàng.
Nằm trên đường Thoại Ngọc Hầu, quận Tân Phú để bán vàng.
Sau khi bán vàng xong.
Nạn nhân lên xe máy để về và đặt túi đựng tiền, điện thoại trong lòng mình.
Mà không hay biết đang bị đối tượng theo dõi.
Khi đến trước địa chỉ 429 Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Một đối tượng đi trên xe máy mặc áo khoác xám vượt lên áp sát.
Giật phăng chiếc túi đựng tiền rồi tăng ga bỏ chạy.
Đến tối ngày 2 tháng 3, nạn nhân đến cơ quan công an trình báo.
Tài sản bị mất gồm một đôi bông tai, một dây chuyền vàng.
Một nhẫn nữ trang, hai điện thoại và tiền mặt với tổng giá trị đến khoảng 24 triệu đồng.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Bình Tân nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân cùng đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố nhanh chóng khoanh vùng và bắt gọn được đối tượng Nguyễn Minh Cảnh.
Thu toàn bộ tan vật của vụ cướp giật. Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh.
Bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại huyện Củ Chi, tp hcm để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 3, người đàn ông làm nghề shipper giao hàng điều khiển xe máy.
Trên đường Bùi Thị Điệt, thuộc ấp 3 xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc đang nghe điện thoại của khách hàng thì có hai thanh niên bất ngờ áp sát giật điện thoại.
Rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Củ Chi phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an.
Tp hcm khẩn trương truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1998.
ngụ tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú, sinh năm 1997, ngụ huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Là hai đối tượng thực hiện hành vi cướp giật điện thoại của người đàn ông giao hàng.
Và đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Với quyết tâm không để đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ổn định tình hình an ninh trực tự tại địa phương và thu hồi tài sản trả cho bị hại.
Chưa đầy 2 giờ sau khi gây án, đội cảnh sát hình sự công an huyện Củ Chi phối hợp.
Với các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an thành phố đã bắt giữ Thanh.
Cùng phương tiện gây án.
Tú cũng bị bắt giữ ngay sau đó và thu giữ toàn bộ tăng vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền chơi cờ bạc và sử dụng ma túy.
Nên cả hai rủ nhau rảo quanh các tuyến đường trên địa bàn huyện Củ Chi.
Để tìm người sơ hở ra tay cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi cướp giật điện thoại của người giao hàng vào trưa ngày 2 tháng 3.
Thanh mang điện thoại đến cửa hàng điện thoại di động tại xã Phạm Văn Cộ.
Nhờ bẻ khóa, chạy chương trình để sử dụng và cả hai bàn bạc bỏ trốn.
để tránh sự truy bắt của công an nhưng bị bắt giữ chỉ sau 2 giờ gây án.
Nguyên giám đốc Vườn Quốc gia U Minh Thượng và hai người khác bị bắt tạm giam.
Vì có sai phạm liên quan đến hai dự án bảo tồn, khôi phục vườn quốc gia này.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giam ba bị can gồm Phạm Quốc Dân.
Nguyên giám đốc Vườn Quốc gia U Minh Thượng về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Bùi Ngọc Hà, giám đốc công ty cổ phần đầu tư và xây lắp 579 Hà Nội.
Và Nguyễn Viết Thành, nguyên nhân viên công ty cổ phần tư vấn và đầu tư xây dựng Triệu Xuân Thịnh.
Về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định, trong quá trình thi công gói thầu xây dựng số 5.
Công trình nâng cấp tuyến đường tuần tra quản lý bảo vệ rừng.
Đoạn từ khu căn cứ tỉnh ủy đến kênh 10 của dự án bảo tồn và phát triển bền vững.
Vườn Quốc gia U Minh Thượng đến năm 2020 tại Vườn Quốc gia U Minh Thượng.
Ba bị can trên đã có hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đã gây thiệt hại cho gói thầu với số tiền là trên 8,7 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Văn Thanh, sinh năm 1990.
Trú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày bốn tháng 3, ông Võ Văn Dầu sinh năm 1966.
Trú tại ấp Phước Hanh A, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tổ chức uống rượu tại nhà.
Cùng tham gia có một người đàn ông sinh năm 1969 và bốn người khác.
Do có mâu thuẫn từ trước, đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, bị can Thanh là anh ruột của ông Dầu.
Cầm một con dao bằng kim loại đi qua nhà ông Dầu và đến chỗ mọi người đang uống rượu.
Dùng tay đánh ông Dầu, sau đó dùng dao đâm vào vùng ngực người đàn ông.
sinh năm 1969, hậu quả làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án xong, bị can Võ Văn Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nổ súng vào nhà dân để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc xảy ra tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận vào trưa ngày hôm qua 6 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đã triệu tập các đối tượng.
Liên quan để điều tra.
Bước đầu xác định Thông Tha Ly có mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Phúc trong việc chăn nuôi vịt thả đồng.
Nên nhóm của Ly đã tìm đến ông Phúc để đe dọa đánh ông này.
Bực tức vì bị kiếm chuyện nên Nguyễn Văn Hoài là con trai của ông Phúc.
Đã gọi điện cho Trịnh Công Trường cùng với một số đối tượng khác.
Mang theo hung khí đến chòi vịt của Ly để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hai bên đang tranh cãi, bất ngờ đối tượng Trịnh Công Cường dùng súng bắn vào nhà Ly.
Rất may là không trúng ai.
Sau đó các đối tượng lên xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc đã làm việc với 6 đối tượng liên quan.
Thu giữ một khẩu súng, loại súng thể thao, đạn cao su.
Đồng thời tiếp tục truy tìm số đối tượng liên quan còn lại để điều tra làm rõ.
Tại vùng biển tỉnh Tiền Giang, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ tàu vận chuyển gần 4.000 lít dầu đeo.
Và 69 thùng nhớt Castrol không rõ nguồn gốc.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Đối với tàu TG 92233 TS, trên tàu có 5 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Tấn Vũ sinh năm 1979, chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu chở khoảng 4 lít dầu đeo.
Chưa rõ chất lượng và 69 thùng nhớt castrol.
Tất cả số hàng hóa này đều không xuất trình được đầy đủ hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc lô hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã lai dắt về cảng hải đoàn 18 bộ đội biên phòng.
Để tiến hành điều tra, xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Cụ thể tại ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện một xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67 C 49942.
Chạy từ hướng xã Khánh An về xã Quốc Thái.
Trên xe có chứa 600 chai dầu có nhãn hiệu do nước ngoài sản xuất.
Xe đạp nhãn hiệu nước ngoài sản xuất đã qua sử dụng.
Cùng hàng trăm các sản phẩm hóa mỹ phẩm.
Tổng trị giá tăng vật khoảng 50 triệu đồng.
Đối tượng vận chuyển không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật